Hơn 10 năm nay, hàng trăm hộ ở thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khốn khổ vì dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ, khu công nghiệp Tân Phú quy hoạch nhưng không thực hiện.
Điều này khiến cho những người có đất trong vùng quy hoạch lâm vào cảnh khốn đốn vì cây trồng bị bỏ bê, nhà cửa không được xây dựng.
Gia đình ông Huỳnh Đạt Đức, khu phố 2, thị trấn Tân Phú có 5,5 hecta đất nằm trong quy hoạch của dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ khu công nghiệp Tân Phú.
Hơn 10 năm qua, toàn bộ diện tích đất trên của gia đình ông Đức bị ngưng mọi hoạt động sản xuất.
Theo ông Đức, trước đây gia đình đầu tư trồng nhiều loại cây công nghiệp mang lại nguồn thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, từ năm 2008, khi các cơ quan chức năng tiến hành kiểm kê thì toàn bộ diện tích cây trồng nói trên.
Bị bỏ bê chăm sóc dẫn đến chết dần chết mòn.

Theo tìm hiểu năm 2008, dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ khu công nghiệp Tân Phú.
Được phê duyệt thực hiện do Tổng công ty Tín Nghĩa chủ đầu tư.
với diện tích 55 hectare.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn 10 năm kể từ ngày tiến hành kiểm kê và gần 7 năm có quyết định bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư, dự án trên vẫn nằm trên giấy.
Nguyên nhân là do chủ đầu tư chưa bố trí được nguồn vốn để thực hiện đền bù giải phóng mặt bằng.
Mặc dù năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Tân Phú đã có quyết định bãi bỏ quyết định.
Về việc thu hồi đất của hộ gia đình, cá nhân để thực hiện dự án.
Thế nhưng do quy hoạch của dự án này vẫn được duy trì.
Khiến việc quản lý gặp nhiều khó khăn, nhất là đất đai trong vùng dự án. Khu trung tâm dịch vụ này thì nó có một cái tuyến đường khu công nghiệp vừa đầu tư đi xẻ đôi cái trung tâm thương mại này ra. Cho nên là cái giá cả thị trường ở trong cái khu này thì nó biến động rất là cao. Thì người dân là có cái xu hướng là phân lô bán nền. Thì chính vì vậy á, thì nó tạo ra một cái áp lực về cái vai trò quản lý nhà nước thì cũng rất là khó. Hiện nay là địa phương cũng đã chỉ đạo các cái cơ quan chức năng là kiểm.
Theo lãnh đạo huyện Tân Phú, nếu chủ đầu tư dự án là Tổng công ty Tín Nghĩa.
Không tiếp tục đầu tư dự án, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xem xét.
Cho phép chuyển đổi công năng xây dựng khu dân cư để kêu gọi các nhà đầu tư khác thực hiện.
Từ đó hình thành khu dân cư phát triển có bài bản.
Đảm bảo theo quy hoạch đề ra.